Thưa quý vị, ngày 14 tháng 7, lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi và công an phường Nghĩa Chánh.
Kịp thời ngăn chặn hai nhóm thanh niên với gần 30 đối tượng có trang bị hung khí nóng chuẩn bị gây án.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an phát hiện khống chế một nhóm thanh niên đang tụ tập tại khu vực đường Hồ Xuân Hương thuộc phường Nghĩa Chánh.
Có trang bị nhiều dao tự chế chuẩn bị gây án.
Tiếp tục truy xét nhanh, cảnh sát cơ động công an tỉnh nhanh chóng khống chế một nhóm thanh niên khác tại khu vực đường dẫn lên cao tốc thuộc xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh.
Hai nhóm thanh niên này đã giao hẹn ẩu đả với nhau, tuy nhiên chưa kịp gây án thì đã bị các lực lượng phối hợp ngăn chặn.
Tăng vật thu giữ gồm 10 dao, 10 cây và 3 cây dựa tự chế các loại, 15 xe mô tô cùng nhiều tăng vật khác liên quan đến vụ việc.